Chiều nay, Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi họp báo thường kỳ với sự chủ trì của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Nêu quan điểm đối với vụ việc một số cá nhân của Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao bị khởi tố, bắt tạm giam về tội nhận hối lộ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng một lần nữa khẳng định chủ trương nhất quán của Bộ Ngoại giao đối với vụ việc này là sai phạm đến đâu.
Xử lý đến đó theo đúng quy định của pháp luật, không bao che, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, bất kể người đó là ai.
Bộ Ngoại giao đang phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng để làm rõ vụ việc và cũng đã ra quyết định đình chỉ công tác đối với các cán bộ liên quan để phục vụ công tác điều tra.